Công an thành phố Lào Cai, tỉnh Lào Cai vừa bắt quả tang đối tượng tàng trữ ma túy đá.
Đây cũng là đối tượng tình nghi trong nhiều vụ trộm cắp gây bức xúc trong nhân dân trên địa bàn thành phố Lào Cai.
Đối tượng là Đào Duy Minh, sinh năm 1987, trú tại xã Thái Niên, huyện Bảo Thắng, tỉnh Lào Cai.
Bị bắt quả tang khi đang tàng trữ ma túy trái phép.
Khám xét nhanh nơi ở của đối tượng, lực lượng chức năng thu hồi nhiều vật chứng có liên quan đến các vụ trộm xảy ra trên địa bàn.
Tại cơ quan cảnh sát điều tra, Minh khai nhận đã mua gói ma túy trên để sử dụng.
Mở rộng điều tra, cơ quan công an xác định Minh chính là thủ phạm.
Liên tiếp gây ra 7 vụ trộm cắp tài sản trên địa bàn phường Kim Tân, Lào Cai, Bắc Cường, Duyên Hải, thành phố Lào Cai.
đây là đối tượng nghiện ma túy đã có một tiền án về tội trộm cắp tài sản